Cụ thể, từ ngày 16 tháng 4 đến nay, sau một tuần triển khai, 31 tỉnh thành phố trên cả nước.
Tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tỉnh thành bao gồm Hà Nội, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Hà Nam, Bắc Giang, Bắc Ninh.
Hải Dương, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Lai Châu, Tuyên Quang, Hà Giang, Cao Bằng, Yên Bái.
Lào Cai, Sơn La, Điện Biên, Quảng Ngãi, Khánh Hòa, Thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Tiền Giang.
Lâm Đồng, Vĩnh Long, Bình Dương, Bình Phước, Bạc Liêu, Thanh Hóa, Cần Thơ và Đà Nẵng.
Đến chiều 21 tháng 4, số liệu báo cáo của 28 trên 31 tỉnh thành phố về Bộ Y tế cho thấy.
Gần 127.000 liều vaccine được tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Theo Bộ Y tế, trong quá trình triển khai ghi nhận một số trường hợp trẻ phản ứng nhẹ sau tiêm.
Chủ yếu là sốt, sưng đau tại chỗ tiêm.
Đau đầu, mệt mỏi. Các đơn vị không ghi nhận trường hợp phản ứng nghiêm trọng sau tiêm COVID-19.
Ở trẻ 5 đến 11 tuổi.
Ngành y tế đánh giá sơ bộ ban đầu, tỷ lệ phản ứng thông thường sau tiêm vaccine covid mười chín.
Ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi thấp hơn thông báo của nhà sản xuất.
Việt Nam đã nhận được 4,6 triệu liều vaccine Moderna từ Australia viện trợ.
Để tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ Y tế đã phân bổ hơn 2,3 triệu liều để phục vụ công tác tiêm chủng của các địa phương.
Số vaccine còn lại sẽ phân bổ cho các địa phương ngay sau khi hoàn thiện các thủ tục kiểm định chất lượng.
Thống kê cho thấy, ngày 21 tháng 4, tiêm hơn 723.490 liều vaccine covid mười chín.
Tính đến 14 h ngày 22 tháng 4, cả nước tiêm gần 211,3 triệu liều vaccine covid mười chín.
Cao gấp 1,5 lần số mũi tiêm so với ngày trước đó.
Nhìn chung, sau khi nhận được thông tin về chiến dịch tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Các địa phương đã gấp rút đồng loạt triển khai kế hoạch này và cho đến thời điểm hiện tại.
Yếu tố an toàn vẫn được đảm bảo tuyệt đối.
Không những thế, tỷ lệ phản ứng thông thường sau tiêm vaccine COVID-19 ở trẻ từ 5 đến 11 tuổi thấp hơn thông báo của nhà sản xuất.
Cũng cho thấy công tác tiêm chủng đang diễn ra rất hiệu quả tại các địa phương.
Đây là dấu hiệu khả quan để chiến dịch tiếp tục được triển khai mở rộng tại các đơn vị khác trong thời gian tới.